Tốt, giám đốc công ty Hướng nghiệp quốc tế có trụ sở tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2014 đến tháng 3 năm 2019, Tốt lợi dụng danh nghĩa công ty để lừa đảo xin việc, xin đi học, xin chuyển công tác.
Chiếm đoạt của 56 người trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tổng số tiền trên 7,2 tỷ đồng.
Tốt còn nhờ một người làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và một giấy đăng ký xe ô tô đứng tên Phạm Văn Tốt.
Giao cho các nạn nhân để thế chấp tạo lòng tin.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Tốt 20 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Tổng hình phạt mà Tốt phải chấp hành là 24 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng đang tổ chức cá cược đá gà trực tuyến vừa bị công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ bắt quả tang.
Các đối tượng gồm Trương Dù Sướng, Phạm Hữu Nghĩa, Huỳnh Văn Tạo, Nguyễn Thanh Tùng và Nguyễn Hoàng Hiển.
Vợ của Sướng là Lê Thị Hồng Trang cũng bị khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú vì đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Trang là người trực tiếp đứng ra đăng ký tài khoản trên Facebook, sau đó truy cập vào trang đá gà trực tuyến ở nước ngoài để tổ chức lôi kéo người khác tham gia cờ bạc.
Nhà của Tạo được dùng làm nơi tổ chức thu hút người khác tham gia.
Sau thời gian xác lập chuyên án, công an huyện Phong Điền đã bắt quả tang các đối tượng đang tổ chức cá cược, thu giữ hơn 400 triệu đồng, nhiều điện thoại và hai phơi tiền cá cược.
Có hành vi đưa thông tin sai sự thật và giả mạo trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân khác, Trần Văn Ninh, trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền là 20 triệu đồng.
Trần Văn Ninh là quản trị trang fanpage có tên Người Lâm Đồng.
Để thu hút người theo dõi, Ninh đã lấy các thông tin của báo điện tử Lâm Đồng rồi cập nhật lên phần giới thiệu của trang fanpage nhằm làm cho người đọc lầm tưởng đây là trang do báo Lâm Đồng quản lý.
Ninh còn chỉnh sửa giấy phép hoạt động do Bộ Thông tin và Truyền thông cấp cho báo điện tử Lâm Đồng thành giấy phép hoạt động của trang fanpage Người Lâm Đồng.
Rồi gửi đến ban quản trị mạng xã hội Facebook để xin được bảo hộ bản quyền, cấp dấu tích xanh cho trang fanpage.
Với hành vi trên, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trần Văn Ninh, mức phạt 20 triệu đồng.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 8 tháng 9 đến 6 h ngày 9 tháng 9, Việt Nam không có thêm ca mắc mới.
Đến nay nước ta đã ghi nhận tổng cộng 1.054 trường hợp mắc COVID-19.
Có 691 ca mắc covid mười chín là do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó có 551 ca mắc mới.
Liên quan đến thành phố Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay.
868 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh.
Còn 186 trường hợp mắc covid mười chín vẫn đang được tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong đó 13 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Người âm tính hai lần và 35 người âm tính lần ba.
Hiện có 6 trường hợp tiên lượng rất nặng và có nguy cơ tử vong cao.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 9 giờ sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.